Trong dòng chảy hội nhập văn hóa quốc tế thì văn hóa Hàn Quốc là một tinh hoa văn hóa thế giới đang được giới trẻ Việt Nam đón nhận mạnh mẽ.
Và để mở rộng hiểu biết về các giá trị văn hóa Hàn Quốc, chương trình Đêm giao lưu văn hóa Việt Hàn đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với những mối quan hệ có từ lâu đời, sự tương đồng về lịch sử và văn hóa, quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam Hàn Quốc đã đạt được những thành tựu trên nhiều lĩnh vực.
Để tiếp tục phát huy những truyền thống giữa hai nước, đêm nghệ thuật Việt Hàn được tổ chức với mong muốn sẽ tạo được hiệu ứng, nuôi dưỡng những tài năng trẻ.
Các mầm xanh của nghệ thuật thông qua những hoạt động nghệ thuật, hỗ trợ những bạn trẻ có ước mơ, đam mê với nghệ thuật có điều kiện được phát triển tài năng của mình.
Đêm nghệ thuật được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 27 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước Việt Nam Hàn Quốc.
Đây không chỉ là nơi giao thoa của hai nền văn hóa đặc sắc Việt Hàn nói chung, mà còn là nhịp cầu kết nối Thành phố Hồ Chí Minh và Hàn Quốc nói riêng.